Qua thảo luận vấn đề liên quan đến công tác lập kế hoạch và phân bổ vốn chậm gây khó khăn cho địa phương trong tổ chức thực hiện đã được nhiều đại biểu quan tâm cho ý kiến.
Qua thảo luận, nhiều đại biểu đánh giá việc lập kế hoạch vốn, phân bổ vốn, giao vốn chưa kịp thời, nhất là kế hoạch vốn sự nghiệp cho cả giai đoạn 2021-2025 của các chương trình mục tiêu quốc gia chậm được giao, Chúng ta thử nhìn xem các cái nước xung quanh, các nước điều kiện tương tự xem họ xóa đói giảm nghèo như thế nào, họ xây dựng nông thôn mới như thế nào. dẫn đến khó khăn trong việc xác định nhu cầu vốn để xây dựng kế hoạch tổ chức thực hiện. Chắc chắn chúng ta không phải là nước đầu tiên thực hiện các chính sách này.
Khó triển khai cơ chế lồng ghép tích hợp.
Tại sao cái vốn giải ngân của chúng ta hiện nay thấp và có lẽ đến lúc cũng phải cân nhắc để phân bổ cái vốn này về cho các địa phương một cái tổng thể để các địa phương này có thể suy nghĩ tùy đầu bài, tùy điều kiện của mình để giải quyết những vấn đề của địa phương liên quan đến xóa đói giảm nghèo.
Tôi nghĩ đấy là vấn đề về mặt tư duy rất cần là cần có một sự nhìn nhận một cách tổng thể.
Khắc phục việc hướng dẫn phân bổ vốn ở trung ương, có vốn mà không được hoặc chậm đến tay người dân là có lỗi với người dân.
Tình trạng giải ngân vốn ngân sách trung ương và địa phương đạt thấp dưới 50%, thậm chí có những dự án đạt dưới 10% là chuyện dài nhiều tập.
Làm ảnh hưởng đến các chính sách an sinh xã hội cũng cần có chỉ đạo quyết liệt để khắc phục gắn với trách nhiệm của người đứng đầu.
Giữa các địa phương với nhau cũng có kết quả giải ngân khác nhau, trong khi đó có cùng một cơ chế chính sách, thời điểm phân bổ, giao vốn.
Trong khi đó, đại biểu Tạ Văn Hạ, đoàn Quảng Nam cho rằng cần.
Các dự án, chương trình bằng kết quả đầu ra, bằng các cơ chế phân cấp, phân quyền cho địa phương.
Phải là xây dựng và ban hành cái cơ chế phân cấp phân quyền rõ hơn cho địa phương, đặc biệt là cấp tỉnh.
Đồng nào là mua mắm, đồng nào mua muối như đại biểu Nghĩa nói đấy. Thế rồi là thay đổi một chút, là điều chỉnh một chút.
Lại phải bê lên trung ương để mà xin phê duyệt lại, điều chỉnh lại rất là lâu và mất thời gian.
Mà đồng thời là như vậy nó cũng gây nhiêu khê, nó khó khăn ra, cho nên tôi nghĩ rằng là trung ương chỉ quản lý.
Theo các mục tiêu, các chỉ tiêu, làm sao mà đạt được các cái chỉ tiêu này nếu đạt nông thôn mới.
Còn cách làm thế nào thì để cho tỉnh người ta làm.
Do giải ngân vốn không hết, các đại biểu cũng đề nghị Quốc hội cho phép kéo dài.
Nguồn vốn được phân bổ năm 2023 chưa được giải ngân, chuyển sang tiếp tục thực hiện đến ngày 31 tháng 12 năm 2024.
Để khắc phục tình trạng dự án đầu tư nửa chừng không phát huy hiệu quả.
Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy.
Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an tiếp ngài Kim Byung Ro.
Tư lệnh Cảnh sát biển khu vực trung tâm, Cơ quan Cảnh sát biển Hàn Quốc.
Chào mừng đoàn đại biểu cơ quan cảnh sát biển Hàn Quốc do ngài Kim Byung Ro làm trưởng đoàn.
Sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, Bộ Công an Việt Nam đánh giá cao việc Cảnh sát biển Hàn Quốc.
Quyết định hỗ trợ các phương tiện tuần tra cho Bộ Công an Việt Nam.
Đây là dấu mốc quan trọng trong việc đưa mối quan hệ hợp tác của hai cơ quan đi vào thực chất hiệu quả.
Phù hợp với tiềm năng, nhu cầu của hai bên đối với các vấn đề cùng quan tâm.
Hiện thực hóa chương trình hành động triển khai quan hệ đối tác chiến lược toàn diện của hai nước.
Thay mặt Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm gửi lời cảm ơn cơ quan cảnh sát biển Hàn Quốc.
Đặc biệt, chuyển lời cảm ơn tới ngài Kim Jong Uk, Tư lệnh Cảnh sát biển.
Quan tâm chỉ đạo nhanh chóng việc chuyển giao các phương tiện này cho Bộ Công an Việt Nam.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Ngài Kim Byung Ro chúc mối quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát biển Hàn Quốc.
Ngày càng phát triển tốt đẹp, đồng thời khẳng định cơ quan cảnh sát biển Hàn Quốc sẽ hỗ trợ tổ chức tập huấn đào tạo.
Nâng cao năng lực cho cảnh sát giao thông đường thủy Bộ Công an Việt Nam.
Để làm chủ tàu tuần tra do cảnh sát biển Hàn Quốc hỗ trợ.
Hôm nay 30 tháng 10 tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức lễ ký chương trình phối hợp giữa Bộ Công an và Hội Khuyến học Việt Nam.
Và phát động tuần lễ học tập suốt đời trong lực lượng công an nhân dân năm 2022.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thị Doan, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Phó Chủ tịch nước, Chủ tịch Hội Khuyến học Việt Nam.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đồng chủ trì buổi lễ.
Tại buổi lễ, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ và Chủ tịch Hội Khuyến học Việt Nam Nguyễn Thị Doan đã ký kết chương trình phối hợp giữa Bộ Công an và Hội Khuyến học Việt Nam.
Bộ Công an cũng đã long trọng phát động tuần lễ học tập suốt đời trong lực lượng Công an Nhân dân năm 2022.
Phát biểu tại buổi lễ, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thị Doan bày tỏ vui mừng vì Hội Khuyến học Việt Nam và Bộ Công an đã ký kết chương trình phối hợp.
Nhằm đẩy mạnh phong trào học tập, học tập thường xuyên, học tập suốt đời.
Đắp những tri thức mới, đáp ứng yêu cầu công việc với chất lượng ngày càng tốt hơn.
Sau lễ ký kết, Hội Khuyến học Việt Nam sẽ triển khai nghiêm túc văn bản đã ký kết đến hệ thống Hội khuyến học 63 tỉnh thành trong cả nước để thống nhất thực hiện.
Để thực hiện hiệu quả chương trình và tuần lễ học tập suốt đời trong lực lượng công an nhân dân.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ cũng đề nghị Hội Khuyến học Việt Nam phối hợp chặt chẽ với đơn vị đầu mối của Bộ Công an xây dựng kế hoạch cụ thể để quán triệt triển khai chương trình đi vào thực tiễn.
Cấp ủy, thủ trưởng công an các đơn vị địa phương căn cứ tình hình thực tế tại đơn vị, chủ động có kế hoạch chương trình cụ thể.
Trong đó đẩy mạnh và đổi mới các hoạt động thông tin tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Tăng cường cơ sở vật chất hạ tầng mạng, trang thiết bị cho các thư viện, phòng đọc, tủ sách.
Áp dụng quy định về thời gian đọc sách, học tập tại đơn vị, phổ biến kỹ năng kinh nghiệm tự học tự rèn.
Nhằm nuôi dưỡng thói quen và nhu cầu học tập, góp phần xây dựng năng lực tự học cho cán bộ chiến sĩ.
Hiệu quả thiết thực và báo cáo kết quả theo quy định.
Dịp này, Bộ Công an đã trao tặng nhiều sách cho các đơn vị ở ngoài lực lượng công an nhân dân.
Hội Khuyến học Việt Nam cũng đã trao tặng sách cho một số đơn vị trong lực lượng công an nhân dân.
Thưa quý vị, hôm qua, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19, chủ trì hội nghị tổng kết công tác phòng chống dịch COVID-19.
Rất nhiều kết quả cùng với đó là những bài học kinh nghiệm trong phòng chống dịch đã được chỉ rõ.
Để từ đó chuẩn bị tốt hơn nhằm ứng phó với những sự kiện khẩn cấp về y tế cộng đồng.
Vận dụng linh hoạt, sáng tạo vào các lĩnh vực khác của đời sống kinh tế xã hội.
Có thể nói đi qua những năm tháng chung sức gồng mình chống dịch Covid-19 với mỗi người dân Việt Nam.
Quãng thời gian đã qua có lẽ không chỉ là ký ức.
Mà còn là những bài học phải đánh đổi bằng rất nhiều mất mát đau thương, bài học với tinh thần đoàn kết.
Chiến thắng đại dịch là chiến thắng của nhân dân.
Cuộc chiến ấy, lực lượng công an nhân dân là một trong những trụ cột nòng cốt.
Là lá chắn tuyến đầu và cũng là điểm tựa vững chắc cho nhân dân.
Là quốc gia đi sau nhưng về trước trong phòng chống dịch.
Việt Nam đã trở thành một trong những nước mở cửa sớm và hiệu quả nhất trong khu vực và trên thế giới.
Là hình mẫu không chỉ trong cuộc chiến với dịch bệnh mà còn cả ở giai đoạn phục hồi sau đại dịch.
Thành công đó một lần nữa khẳng định tinh thần Việt Nam, bản lĩnh Việt Nam.
Không lùi bước trước mọi khó khăn thách thức, càng áp lực lại càng nỗ lực.
Chúng ta có tư duy, phương pháp luận và cách tiếp cận toàn dân.
Đặt sức khỏe tính mạng của nhân dân lên trên hết, trước hết.
Lấy người dân là trung tâm, là chủ thể trong phòng chống dịch.
Lấy xã phường là pháo đài, người dân là chiến sĩ.
Chiến thắng dịch bệnh là chiến thắng của nhân dân.

Từ quyết tâm từ người đứng đầu đến cả hệ thống chính trị.
Mỗi người dân là một chiến sĩ, vừa tổng tiến công toàn lực.
Chặn đứng dịch bệnh, vừa tập trung ổn định tình hình, khôi phục sản xuất kinh doanh.
Đây đều là những nỗ lực rất cao của những cấp lãnh đạo.
Những cơ quan chịu trách nhiệm chính, các lực lượng vũ trang và đặc biệt là của toàn dân.
Thì đây là một cái sự chung sức đồng lòng của cả một dân tộc.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người, lực lượng công an thể hiện thế chủ động phòng chống dịch.
Ngay từ khi xuất hiện những ca bệnh đầu tiên.
Giả soát, khoanh vùng, truy vết, cách ly người nhiễm, kiểm soát chặt chẽ hoạt động xuất nhập cảnh.
Nhanh hơn một bước, cao hơn một bậc, Bộ Công an là đơn vị đầu tiên thành lập Bộ Chỉ huy Tiền phương.
Tại các tỉnh thành phía Nam, kịp thời tham mưu với chính phủ, chỉ đạo linh hoạt.
Ứng phó kịp thời, giữ chắc vùng xanh, hóa xanh vùng đỏ.
Dữ liệu quốc gia về dân cư phục vụ rất thuận lợi, rất tốt cho công tác phòng chống bệnh dịch.
Cho công tác an sinh xã hội đến tận tay người dân chính xác, thuận lợi, nhanh chóng.
Đảm bảo được các yêu cầu của nhân dân.
Bên cạnh đó thì công tác công an cũng tham gia vào trong cái việc mà vận động ngoại giao vaccine.
Lực lượng công an nhân dân thì cũng đã được hỗ trợ của bạn bè quốc tế.
Cũng đóng góp trong cái hợp tác quốc tế.
Nâng cao cái vị thế của đất nước cũng như của công an trong cái đấu tranh phòng chống bệnh dịch.
Chúng tôi là vừa là bác sĩ, vừa là chiến sĩ.
Khoác trên mình là hai màu áo, vừa màu áo xanh vừa màu áo trắng.
Cái cảm giác ranh giới giữa cán bộ với phạm nhân thì lúc đấy đã được xóa bỏ.
Tình thương cũng như là tình người của cán bộ mà dành cho phạm nhân như thế là tôi rất là cảm động.
Vào tận tâm dịch để chung lưng đấu cật với đồng bào.
Hàng chục vạn lượt cán bộ chiến sĩ công an.
Đã lên đường xung trận.
Ở đâu đồng bào khó khăn, ở đó có cán bộ chiến sĩ công an cùng sẻ chia, cùng cố gắng.
Quyết định đưa lực lượng vũ trang vào thành phố Hồ Chí Minh để phối hợp.
Cùng các lực lượng khác tham gia chống dịch là quyết định vô cùng đúng đắn.
Một mặt là để nhằm nâng cao hơn nữa việc chấp hành thực hiện giãn cách xã hội.
Góp phần khống chế được dịch bệnh.
Mặt khác là để ngăn ngừa những yếu tố bất ổn về an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Trong gian khó là nghĩa đồng bào, những mảnh đời bất hạnh dường như cũng được xoa dịu.
Bằng sự quan tâm đến từ những điều nhỏ nhất.
Yên dân không chỉ đến từ những cái nắm tay thật chặt mà còn từ một xã hội bình yên sau dịch.
Tội phạm được ngăn chặn, thông tin xấu độc bị vô hiệu hóa.
Những hành vi gian dối trục lợi được đưa ra ánh sáng.
Ở đây cái diện phạm tội rất là rộng, từ trung ương đến địa phương.
Thế tuy nhiên thì.
Những người mà đã phạm tội thì đều bị xét.

ba năm ngắn mà cũng thật dài
Phạm tội và đều đã bị kết.

để họ có chế độ sử dụng của chúng tôi để tạo ra điều chú ý

về những vấn đề